Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Để nghe báo cáo công tác chuẩn bị tổ chức Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Với chủ đề Đoàn kết, sáng tạo, thi đua xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đại hội sẽ diễn ra trong hai ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 12 năm 2020 và sẽ có khoảng 2.300 đại biểu tham dự.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, để tạo khí thế và động viên.
Các tầng lớp nhân dân tiếp tục thực hiện tốt Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, tạo một khí thế mới trong quần chúng.
Các trưởng tiểu ban, các cơ quan chức năng phải ra soát lại các phần việc một cách chặt chẽ. Thường trực Hội đồng Thi đua Trung ương ra là các kịch bản chi tiết đã được phân công để chúng ta không có sơ suất xảy ra. Kể cả cái việc có cái nội dung liên quan, có cái hình thức thể hiện, đặc biệt là những mô hình điển hình tiên tiến.
Thông qua truyền thông, tuyên truyền. Cái điều mà rất quan trọng là những mô hình rất quan trọng, nhưng mà người tốt, việc tốt, đấy nó lan tỏa toàn xã hội. Việt Nam thì nhiều mô hình rất tốt, nhưng việc nhân rộng mô hình trong thi đua khen thưởng là vấn đề chúng ta cần phải quan tâm. Thủ tướng yêu cầu chú trọng công tác tuyên truyền, các cơ quan báo chí cần phải mở chuyên đề.
Tuyên truyền về mô hình tốt, những tấm gương người tốt việc tốt, tấm lòng và hành động nhân văn.
Phải lấy cái đẹp dẹp cái xấu.
Về công tác chuẩn bị, Thủ tướng yêu cầu phải bảo đảm trang trọng, tạo dấu ấn mạnh mẽ, tiết kiệm và hiệu quả.

nhất thành phố hà nội đảm bảo an ninh an toàn tốt hơn
Thủ tướng nhấn mạnh các khâu đều được phân công cụ thể, vì thế khâu nào sai sót đều phải kiểm điểm.
Xem xét, đánh giá, rút kinh nghiệm.
Thủ tướng lưu ý khâu đón tiếp và kịch bản phải chặt chẽ, không để sót ai, nhất là những đại biểu tiêu biểu.
Bên cạnh đó, chương trình ngoại khóa để chu đáo hơn, Thủ tướng sẽ trực tiếp kiểm tra công tác chuẩn bị vào ngày 8 tháng 12.